Grad, khoảng 65 km về phía tây nam. Các nhân viên an ninh đã đụng độ với các tay súng thuộc băng nhóm Northeast Cartel.
Vụ đấu súng diễn ra trong hơn một giờ, cảnh sát đã tiêu diệt 10 tay súng, 4 cảnh sát bị thiệt mạng.
Bốn chiếc xe và hơn 10 tay súng bị bắt giữ do liên quan đến vụ việc.
Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko vừa đồng ý thành lập nghị viện.
Và chính phủ chung như một phần của nhà nước liên minh.
Đại sứ Belarus tại Nga nêu rõ các tổng thống đã nhất trí rằng các mục tiêu đã nêu là tham vọng.
Và không nên thay đổi chúng.
Những mục tiêu này bao gồm chuyển đổi sang luật thuế thống nhất, tạo ra thị trường chung về dầu mỏ.
Khí đốt và điện, thành lập nghị viện và chính phủ duy nhất với quyền hành pháp.
Khi Nga và Belarus độc lập từ bỏ một số chức năng quản trị.
Nhà nước liên minh là siêu liên minh giữa Nga và Belarus nhằm lập ra không gian chính trị.
Kinh tế, quân sự, hải quan, tiền tệ, pháp lý, nhân đạo và văn hóa duy nhất.
Dù chưa đến Cyber Monday, ngày mua sắm trực tuyến lớn nhất trong năm ở Mỹ.
Nhưng Black Friday hay còn gọi là ngày vàng mua sắm.
Giá hời đã ghi nhận mức chi tiêu trực tuyến tăng vọt tại Mỹ trong năm nay, tăng gần 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo số liệu của Adobe Analytics, ba sản phẩm được bán chạy nhất trong ngày này là búp bê LOL Surprise.
Đồ chơi Frozen 2 và trò chơi video FIFA 20.
Điện thoại thông minh chiếm 34,5% tổng doanh thu thương mại điện tử từ ngày 1 tháng 11 đến ngày Black Friday 29.
Tổng doanh thu từ bán hàng trực tuyến nói chung trong thời gian này đạt 64,5.
Tỷ đô la Mỹ. Dự báo doanh thu từ bán hàng trực tuyến trong ngày Cyber Monday.
Ngày thứ hai đầu tiên sau 2 ngày lễ Thanksgiving và Black Friday sẽ tăng 18,9% so với năm ngoái.